Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đưa ra xét xử vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Đối với hai bị cáo Trương Quang Việt, cựu giám đốc CDC Hà Nội và Lê Minh Tuyến, cựu trưởng phòng tài chính CDC Hà Nội.
Tuy nhiên, chỉ có bị cáo Lê Minh Tuyến có mặt tại tòa.
Bị cáo còn lại là cựu giám đốc CDC Hà Nội Trương Quang Việt có đơn xin hoãn phiên tòa.
Do đang điều trị nội trú tại bệnh viện từ chiều ngày hôm qua.
Theo trình bày của gia đình thì ông Việt bị huyết áp cao, tiền đình. Viện kiểm sát đánh.
Ông Việt là chủ mưu cầm đầu vụ án nên lời khai của bị cáo sẽ làm sáng tỏ hành vi của những người có liên quan. Việc ông Việt có mặt là cần thiết.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hoãn phiên tòa, song kiến nghị sớm đưa vụ án ra xét xử.
Hội đồng xét xử cho biết lần tới nếu các bị cáo vẫn vắng mặt.
Thì tòa sẽ áp dụng biện pháp ngăn chặn, dẫn giải hoặc xét xử vắng mặt. Ngày mở lại phiên tòa chưa được công bố.
Tổ công tác số 2 Bộ Công an phối hợp với các lực lượng của Công an tỉnh Quảng Bình.
Tổ chức kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn và ma túy đã phát hiện và bắt giữ đối tượng.
Vận chuyển trái phép gần 2 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào tối ngày 26 tháng 2, tại km số 657 300 trên đường Lý Thánh Tông, xã Lộc Ninh, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng công an đã đón dừng phương tiện xe mô tô do một nam thanh niên điều khiển để kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, nam thanh niên điều khiển xe mô tô bỏ chạy thì bị tổ công tác truy đuổi và bắt giữ.
Đối tượng khai nhận tên là Trần Văn Lợi, trú tại thị xã Ba Đồn.
Kiểm tra phát hiện 1.980 viên ma túy tổng hợp loại hồng phiến.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình đã tạm giữ đối tượng Trần Văn Lợi để tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ninh chủ trì phối hợp với công an các địa phương Móng Cái, Cẩm Phả, Vân Đồn.
Và các đơn vị nghiệp vụ liên quan vừa truy bắt thành công đối tượng Bùi Văn Lương, trú tại thôn Bắc, xã Vạn Ninh, thành phố Móng Cái về hành vi giết người.
Theo điều tra vào đêm ngày 25 tháng 2 vừa qua, tại quán bar Kinh Đô thuộc khu 3 phường Trần Phú, thành phố Móng Cái.
Do mâu thuẫn bột phát khi đang uống bia, nghe nhạc, Bùi Văn Lương đã dùng dao đâm một nhát vào ngực trái của một nam thanh niên.
Sinh năm 1992, trú tại khu 6 phường Ca Long, thành phố Móng Cái, làm nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Lương đã bỏ trốn khỏi địa phương. Đến 9 giờ 30 phút ngày 28 tháng 2.
Sau hơn 48 giờ gây án, lực lượng chức năng đã truy bắt thành công Bùi Văn Lương khi đối tượng đang lẩn trốn.
Tại khu vực núi đá thuộc hòn Bọ Cắn trong vùng biển Hòn Nét thuộc thành phố Cẩm Phả.
Tại cơ quan điều tra, Bùi Văn Lương đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Còn tại tỉnh Vĩnh Long, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Bình Minh vừa bắt được đối tượng.
Truy nã Trần Kim Tử Long, trú tại xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh, có liên quan trong vụ dùng súng.
Gây dối trật tự công cộng xảy ra tại phường Thành Phước, thị xã Bình Minh vào ngày 21 tháng 5 năm 2023.
Theo hồ sơ thì trước đó vào chiều tối ngày 21 tháng 5 năm 2023.
Công an thị xã Bình Minh nhận được tin báo có vụ nổ súng bắn người xảy ra ở khóm 3 phường Thành Phước.
Thị xã Bình Minh. Hậu quả là một người bị thương. Sau khi sự việc xảy ra, cơ quan công an đã mời.
Những người trong vụ nổ súng lên cơ quan làm việc, riêng Long đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng giả, đầu đạn, bốn cây dao tự chế, bốn xe mô tô cùng một số.
Tăng vật khác. Sau khi gây án, biết sẽ bị truy bắt nên Long đã lẩn trốn đến nhiều tỉnh thành.
Và bị cơ quan điều tra ra quyết định truy nã. Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đến ngày 28 tháng 2.
Năm 2024, công an thị xã Bình Minh đã phát hiện Long đang lẩn trốn tại ấp 1A, xã An Thạnh, huyện.
Bến Lức, tỉnh Long An nên phối hợp cùng công an huyện Bến Lức tiến hành bắt giữ đối tượng và.
Di lý về công an thị xã Bình Minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, tai nạn giao thông dẫn đến ẩu đả, đánh nhau, điều này không phải là hiếm.
Có thể va chạm chỉ do vô ý, hậu quả cũng không đáng kể. Thế nhưng thời gian vừa qua.
Tiếp các vụ việc sau khi va chạm giao thông, những người trong cuộc lại có hành vi bạo lực.
Dẫn đến hệ lụy không đáng có, gây bức xúc trong dư luận. Những hành vi này cần phải bị lên án.
Và xử lý nghiêm nhằm bảo đảm an ninh trật tự cũng như văn hóa tham gia giao thông.
Những hình ảnh từ clip này đã nhận được sự quan tâm lớn của dư luận những ngày vừa qua.
Chỉ vì một va chạm giao thông nhỏ khi đi trên đường, hai thanh niên đã bất chấp đi vào đường.
Cấm xe máy để đuổi theo xe đã va quệt với mình, thậm chí còn có hành vi.
Hung hãn côn đồ khi chặn các phương tiện có lái xe quay lại hành động của hai đối tượng.
Công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã nhanh chóng xác định hai đối tượng là Trần Văn Hiệp, 38 tuổi và Trịnh Thịnh, 44 tuổi. Xuất phát từ việc đi từ trên cầu Vĩnh Tuy xuống đến chân cầu Vĩnh Tuy thì.
Ép vào và mở kính xe và nhổ nước bọt.

Sau thì quay clip mình thì trong quá trình mà đang mất kiểm soát thì có xảy ra chửi bới, xô xát. Trước đó, hình ảnh lái xe Nguyễn Lê Tuấn Đức sinh năm 1991, trú tại thị trấn Thường Tín, huyện Thường Tín, Hà Nội, dừng chiếc xe ô tô Mazda giữa đường Hoàng Quốc Việt và xuống xe cầm hai con dao dài chém nhiều nhát vào phân lốp của xe buýt.
Sau khi hai xe có va chạm giao thông.
Như thế này đã cho thấy sự manh động.
Của đối tượng. Căn cứ vào hành vi.
Của Nguyễn Lê Tuấn Đức, cơ quan cảnh sát.
Điều tra Công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Đã ra lệnh tạm giữ hình sự.
Củng cố hồ sơ, khởi tố đối tượng.
Về hành vi hủy hoại tài sản. Em không biết là sự việc xảy ra khiến cộng đồng mạng nó ầm ĩ như thế, với gây bức xúc như vậy. Thì sau đó ít ngày thì em lại lên cơ quan công.
nguyễn lê tuấn đức cơ quan cảnh sát
điều tra công an quận bắc thứ liêm hà nội
Giao thông lành mạnh và ngăn chặn những hành vi tương tự xảy ra. Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với.
cơ quan cảnh sát điều tra công an quận bắc thứ liêm hà nội

Công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024, Phòng An ninh.
về hành vi hủy hoại tài sản
nguyễn lê tuấn đức cơ quan cảnh sát

đã ra lệnh tạm giữ hình sự
Cùng nhiều tăng vật phương tiện được các đối tượng sử dụng.

Em nạp vào đó mới đầu là chỉ có 10 triệu thôi, tại chưa có tin. Thì sau đó cái em mới nạp 100 triệu, lấy một tài khoản 100 ngàn để em cắt nhỏ ra để em giao cho những khách, những anh em mà uy tín để chơi.
Điều tra công an tỉnh Đồng Nai xác định thông qua mạng.
Internet, Nguyễn Quốc Nam tổ chức cho các con bạc ở huyện Tân Phú và một số.
củng cố hồ sơ khởi tố đối tượng
Tài khoản Master có 150.000 điểm, mỗi điểm tương ứng với 12.000 đồng, sau đó chia thành nhiều tài khoản quản lý Agent. Từ tài khoản quản lý có thể chia thành nhiều tài khoản trang Member để giao cho con bạc đăng nhập tham gia cá cược trực tiếp. Mỗi điểm tương ứng với số tiền từ 15 đến 25.000 đồng. Sau mỗi tuần, các đối tượng thanh toán kết quả thắng thua với nhau bằng hình thức chuyển khoản qua ngân hàng hoặc tiền mặt.
Với thủ đoạn các đối tượng này là đã sử dụng các trang cá cược bóng đá trực tuyến của nước ngoài.
Đối tượng cầm đầu là xác định là Nguyễn Quốc Nam đã cấu kết với nhiều đối tượng trên địa bàn thực hiện hành vi cá cược, cá độ, bóng đá trực tuyến.
Qua đấu tranh khai thác, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình, tổ chức đánh bạc và đánh bạc trực tuyến trên các trang mạng xã hội.
Chỉ tính riêng từ ngày 1 tháng 1 năm 2024 đến ngày 7 tháng 1 năm 2024, các đối tượng đã giao dịch hơn 82.466 điểm, tương ứng với số tiền khoảng 1,5 tỷ đồng.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam các đối tượng trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vụ án đang được các đơn vị liên quan phối hợp mở rộng điều tra.
Trong khi đó, một vụ đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lạng Sơn phát hiện triệt phá, thu giữ tổng số tiền trên 647 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan.
Cụ thể vào hồi 16 h 45 phút ngày 27 tháng 2, lực lượng công an đã tiến hành kiểm tra.
Bắt quả tang trong căn nhà của Hoàng Văn Phí sinh năm 1975, trú tại đường Nguyễn Đình Lộc, khu vườn Sái, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc.
Có 14 đối tượng đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa.
Tổ công tác thu giữ tại chiếu bạc và trên người các đối tượng tổng số tiền trên 647 triệu đồng và nhiều tăng vật liên quan khác.
Quá trình bắt giữ, lợi dụng lúc hỗn loạn, một số đối tượng khác đã bỏ trốn khỏi hiện trường và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Đồng thời truy bắt các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Đồng Nai, Công an huyện Cẩm Mỹ đang lập hồ sơ xử lý đối tượng Nguyễn Ngọc Thúy, trú tại tỉnh Đồng Nai.
Về các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Được bố mẹ cho tặng một thửa đất ở ấp 8 xã Sông Ray và được cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng thửa đất này.
Thúy đã chuyển nhượng cho một người dân trú tại huyện Cẩm Mỹ để thế chấp ngân hàng vay 350 triệu đồng.
Để bố mẹ không biết thì Thúy đã lên mạng xã hội đặt một giấy chứng nhận quyền sử dụng thửa đất trên với giá 5 triệu đồng của một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Sau đó Thúy mang giấy tờ giả đi thế chấp vay 60 triệu đồng của một người dân trên địa bàn.
Thì người cho vay tiền phát hiện là sổ giả nên báo cơ quan công an.
Tại cơ quan công an, Thúy đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Qua quá trình điều tra truy xét, công an huyện.
Cả nhóm định trộm cắp thì ông Nguyễn Văn Phô là chủ rẫy đi làm về.
Lợi dụng sơ hở, đối tượng Hoàng Huy đã chụp lấy chiếc điện thoại và bỏ chạy thì bị ông Phô chặn lại.
Các đối tượng đã tấn công làm ông Phô ngã xuống đất rồi lấy xe máy và điện thoại của nạn nhân tẩu thoát.
Qua truy xét vào tối ngày 27 tháng 2, công an huyện Cam Lâm đã phối hợp với một số đơn vị của công an thành phố Nha Trang bắt giữ được các đối tượng.
Ngay sau khi tiếp nhận hai đơn trình báo của người dân về việc bị kẻ gian đập cửa kính xe ô tô trộm cắp tài sản với giá trị lớn trên địa bàn huyện Khoái Châu, tỉnh Hưng Yên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ nhằm xác minh làm rõ đối tượng.
Đối tượng thực hiện hai vụ trộm trên là Nguyễn Công Thái trú tại thành phố Hà Nội.
Tại cơ quan điều tra, Thái khai nhận từ khoảng cuối tháng 1 đến ngày 27 tháng 2, với thủ đoạn lợi dụng đêm tối, xe ô tô không có người coi giữ, phá kính lẻn vào tìm tài sản có giá trị để trộm cắp.
Thái đã thực hiện 4 vụ trên địa bàn huyện Khói Châu và 18 vụ tại các huyện khác trên địa bàn.